Trước diễn biến thời tiết nắng nóng hanh khô làm gia tăng nguy cơ cháy rừng tại nhiều địa phương trên cả nước.
Những ngày qua, cháy rừng đã xảy ra tại một vài địa phương như là Sơn La, Điện Biên, Lai Châu hay Bà Rịa Vũng Tàu.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương khẩn trương chỉ đạo tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống cháy rừng.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các bộ, ngành, địa phương khẩn trương chỉ đạo tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống cháy rừng.
Theo đó, nội dung chính của công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có trách nhiệm chỉ đạo Ủy ban nhân dân các cấp tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, phòng cháy chữa cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ, chỉ đạo lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ, kiểm soát chặt chẽ những người ra vào khu vực rừng có nguy cơ cháy cao, xử lý nghiêm những người có hành vi vi phạm và trách nhiệm của người quản lý đứng đầu khi để xảy ra cháy rừng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với các bộ, ngành địa phương tăng cường chỉ đạo kiểm tra phòng cháy chữa cháy rừng, tăng cường ứng dụng công nghệ trong công tác dự báo, cảnh báo, phát hiện sớm cháy rừng, sẵn sàng hỗ trợ các địa phương khi có cháy rừng xảy ra.
Bộ Quốc phòng và Bộ Công an chủ động phương án hỗ trợ chữa cháy rừng trên địa bàn các đơn vị đóng quân.